Và cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Vào tối cùng ngày, cơ quan điều tra đã khám xét nhà riêng ông Nguyễn Xuân Sơn tại khu G2, khu đô thị Ciputra, Hà Nội.
Các quyết định trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn.
Theo thông tin ban đầu, việc cơ quan điều tra bắt tạm giam ông Sơn liên quan tới quá trình điều tra mở rộng vụ án xảy ra tại ngân hàng Ocean Bank.
Hành vi vi phạm pháp luật của ông Sơn được xác định xảy ra trong thời gian ông này giữ cương vị thành viên hội đồng quản trị, tổng giám đốc Ocean Bank.
Trong thời gian 2 năm công tác tại đây, ông Sơn đã chỉ đạo cán bộ dưới quyền thu kinh phí khi cho vay và đã thu về hàng chục tỷ đồng, đồng thời chi lãi suất ngoài hợp đồng với số tiền lên đến hàng tỷ đồng.
Liên quan đến vụ án này, vào cuối tháng 10 năm 2014, cơ quan điều tra đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam ông Hà Văn Thắm.
Cựu Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ocean Bank về tội danh vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Theo điều 179 Bộ luật hình sự, hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Vào khoảng 20 giờ 20 phút tối qua, tại lò thượng số 6 vỉa 7 giếng cánh gà thuộc công ty cổ phần than vàng danh Vinacomin, thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh.
Đã xảy ra vụ tai nạn sập hầm lò khiến hai công nhân mắc kẹt dưới độ sâu 6 mét.
Hai người bị mắc kẹt.
Trong lò là Vũ Đình Thanh sinh năm 1973, trú tại phường Quang Trung, thành phố Uông Bí và Bùi Ngọc Toàn sinh năm 1970, trú tại khu 6, phường Vàng Danh, thành phố Uông Bí.
Đều là thợ khai thác, công nhân bậc 6 trên 6 của công ty than Vàng Danh.
Nhận được tin báo, khoảng 22 giờ, lực lượng cấp cứu mỏ của Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam, công nhân công ty than Vàng Danh và các cơ quan chức năng.
Đã ngay lập tức triển khai công tác tìm kiếm, tiếp cận địa điểm mắc kẹt của hai công nhân.
Ngay sau khi xảy ra vụ tai nạn, ông Đặng Huy Hậu, Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh đã chỉ đạo thành phố Uông Bí, Sở Lao động Thương binh và Xã hội.
Cùng các cơ quan chức năng triển khai lực lượng đến hiện trường, phối hợp với Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam triển khai công tác cứu hộ, khẩn trương đưa hai công nhân ra khỏi hầm lò.
Đến 7 giờ 30 phút sáng nay, các lực lượng cứu hộ đã tìm thấy thi thể của hai công nhân gặp nạn. Hiện các đơn vị chức năng đang tiến hành xác minh làm rõ nguyên nhân của vụ tai nạn này.
Tại tỉnh Phú Yên, đối tượng Phan Minh Cảnh, chú xã Đa Lộc, huyện Đồng Xuân vừa bị công an huyện Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên bắt theo quyết định truy nã về hành vi cố ý gây thương tích.
do mâu thuẫn từ trước vào ngày mười một tháng một năm hai nghìn mười năm tỉnh phú yên đã bị bắt theo quyết định truy nã về hành vi cố ý gây thương tích
Cảnh cùng Phan Minh Can, Phan Minh Anh Nhật, Trần Văn Cảm, Trần Văn Dũng, Huỳnh Xuân Phương và Nguyễn Văn Hưng cùng chú xã Đa Lộc đã chặn đánh nhóm thanh niên cùng địa phương.
Trong khi xô xát, Nhật cầm thanh sắt đánh Trần Ngọc Bình gây thương tích 17%.
Tuy nhiên, tại thời điểm gây án, Nhật chưa đủ 16 tuổi nên không phải chịu trách nhiệm hình sự.
Hành vi của 6 đối tượng còn lại là đồng phạm và đủ yếu tố cấu thành tội cố ý gây thương tích.
Còn Phan Minh Cảnh sau đó đã bỏ trốn.
Công an huyện Đồng Xuân đã ra quyết định truy nã và đến tháng 7 năm 2015, Phan Minh Cảnh bị bắt khi đang làm thuê tại huyện Tân Châu, tỉnh Tây Ninh.
Công an huyện Dương Minh Châu, tỉnh Tây Ninh vừa triệt xóa tụ điểm đánh bạc bằng hình thức mua bán số đề và nhận phơi đề tại ấp Lộc Hiệp, xã Lộc Ninh do đối tượng Võ Loan Thúy sinh năm 1976, trú tại địa phương cùng đồng bọn thực hiện.

Cũng vào sáng qua tại An Giang, đội cảnh sát điều tra tội phạm công an huyện Châu Thành kết hợp cùng công an xã An Hòa đã phát hiện bắt quả tang một điểm tập kết thuốc lá ngoại nhập lậu.
Địa điểm tập kết thuộc nhà ông Hồ Thanh Tiết, sinh năm 1963, trú tại tổ 7, ấp Bình An 1, xã An Hòa, huyện Châu Thành.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường là hơn 3.700 bao thuốc lá ngoại nhập lậu nhãn hiệu Hero.
Được biết đây là điểm tập kết của các đối tượng vận chuyển thuốc lá ngoại nhập lậu từ biên giới về.
Sau đó phân nhỏ rồi dùng xe máy vận chuyển sâu vào nội địa để tiêu thụ.
Tuy nhiên, chưa kịp tiêu thụ thì bị lực lượng công an phục kích bắt giữ.
Hiện công an huyện Châu Thành đã tạm giữ số thuốc lá ngoại trên để điều tra làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Tin quốc tế, vào ngày hôm qua, Hiệp hội Báo chí Tây Ban Nha xác nhận ba nhà báo của nước này đã bị mất tích tại Syria và nhiều khả năng là họ đã bị bắt cóc.
Theo thông tin này, các phóng viên Antonio Pampliega.
Jose Manuel Lopez và Angel Sache là những phóng viên tự do đã đến Syria vào ngày 10 tháng 7 và bị mất liên lạc 2 ngày sau đó.
Bộ Ngoại giao Tây Ban Nha đã khẳng định họ nhận thức được tình hình và đang nỗ lực tìm kiếm các phóng viên này.
Năm ngoái, một phóng viên nhiếp ảnh gia người Tây Ban Nha đã bị bắt cóc tại Syria và được thả vào tháng 3 năm nay sau 194 ngày bị giam giữ.
Cũng vào ngày hôm qua, Lầu Năm Góc đã ra tuyên bố cho biết Muhsin al-Fadhli, một thành viên kỳ cựu của Al-Qaeda.
Đã bị tiêu diệt trong một cuộc không kích khi đang đi trên xe gần Samada, Syria vào hôm 8 tháng 7.
Theo Đại tá Hải quân Jeff Davis, người phát ngôn Lầu Năm Góc cho hay, Fadli là một nhân vật tổ chức cấp cao nằm trong số ít những thủ lĩnh Al-Qaeda được tín nhiệm.
Từng nhận thông báo trước về vụ tấn công ngày 11 tháng 9 năm 2011.
Al-Fadhli từng là mục tiêu của một cuộc không kích của Mỹ vào tháng 9 năm 2014 và một số quan chức Mỹ tin rằng đối tượng này đã bị tiêu diệt.
Bắc như là Điện Biên, Sơn La, Lào Cai và Lai Châu, nhiệt độ cao nhất trong ngày đạt ở ngưỡng là từ 32 đến 33 độ.
Sang đến ngày 24 và ngày 25 sẽ có mưa rào và dông, phía Bắc có nơi mưa vừa, mưa to, nhiệt độ giảm, thời tiết mát mẻ trở lại.
Với khu vực phía Đông Bắc Bộ, trong ngày hôm nay, nhiệt độ cao nhất có thể đạt ngưỡng là từ 35 đến 36 độ, có nơi trên mức 36 độ.
Dự báo trong chiều tối và đêm nay chỉ có mưa rào nhẹ lác đác ở diện vài nơi.
Ngày 23, nhiệt độ trên khu vực sẽ còn tăng thêm.
Từ thời điểm đêm ngày 23 sang đến ngày 24 và ngày 25, khu vực này có khả năng bước vào một đợt mưa rông mới, đặc biệt có nơi mưa vừa tới mưa to.
Trong cơn dông, bà con cần cảnh giác với lốc xoáy và gió giật mạnh.
Từ hôm nay, thời tiết các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế tiếp tục giảm mưa, trưa chiều nắng dần xuất hiện.
Vùng nắng nóng có nhiệt độ đạt ở ngưỡng là từ 35 đến 36 độ sẽ dần mở rộng xuất hiện ở vùng Thanh Hóa, Nghệ An.
Các khu vực khác nắng muộn hơn nên nhiệt độ vẫn ở dưới ngưỡng 35 độ.
Từ ngày mai và ngày kia, hiệu ứng phơn yếu sẽ tác động khiến cho thời tiết khô ráo nhanh chóng, ngày nắng nhiều với nhiệt độ bật lên ngưỡng là từ 35 đến 37 độ.
Còn khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, trong 3 ngày tới, ngày nắng, phía Bắc trời nắng nóng, chiều tối có nơi có mưa rào và dông vài nơi, nhiệt độ từ 34 đến 37 độ.
Ngoại trừ các tỉnh như Khánh Hòa đến Ninh Thuận, nhiệt độ thấp hơn một chút do nằm gần biển.
Khu vực Tây Nguyên, trong những ngày tới, thời tiết không có nhiều thay đổi khi trời mây thay đổi, ngày nắng, chiều tối và đêm sẽ có mưa rào và dông vài nơi. Nhiệt độ cao nhất trong ngày đạt ở ngưỡng là từ 29 đến 32 độ.
Khu vực Nam Bộ được dự báo khô ráo và không mưa trong những ngày tới. Gió Tây Nam hoạt động yếu nên những cơn mưa dông chỉ xảy ra cục bộ và không kéo dài.
Cùng với quá trình ít mưa là sự tăng nhẹ của nền nhiệt độ, nhiệt độ cao nhất phổ biến ở ngưỡng là từ 31 đến 34 độ.
Một số nơi ở miền Đông của Nam Bộ có thể đạt ngưỡng là 35 độ.